Tử vong để đòi lại công bằng cho người đã mất. Ngày 23 tháng 5, nam sinh NHD, học sinh lớp 8, trường trung học cơ sở Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội, đã được người thân đưa về nơi an nghỉ cuối cùng tại nghĩa trang quê nhà ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, người bảo vệ quyền hợp pháp cho cháu NHD cho biết.
Mẹ của cháu D và tất cả họ hàng hai bên nội ngoại của cháu đều mong muốn pháp luật trừng trị thật nghiêm khắc đối tượng đã gây ra cái chết cho cháu D.
Với mong muốn đòi lại công bằng cho người đã khuất.
Ông Thơm cho biết, sự ra đi của cháu D khiến nhiều người đau xót, không chỉ riêng gia đình, người thân.
Đêm 22 tháng 5, có rất đông người đến động viên, chia sẻ nỗi đau cùng gia đình.
Trong đó có cả những người xa lạ.
Nhiều người đã ở lại nhà của cháu D để cùng lo việc đưa cháu về nơi an nghỉ sao cho chú đáo nhất.
Trước đó ngày 20 tháng 5, sau gần 2 tháng điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, cháu đây được chuyển tới Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Sau một ngày được các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Trung ương tận tình chăm sóc cứu chữa.
Nhưng do bị chấn thương quá nặng, cháu qua đời vào lúc 12 h 35 phút ngày 21 tháng 5.
Trước đó ngày 19 tháng 3, Công an quận Long Biên, Hà Nội tiếp nhận tố giác tội phạm của chị Nguyễn Thị Lan, trú tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Về việc con trai là cháu NHD bị tấn công gây thương tích khi đang chơi bóng rổ tại khu vực sân Bát Giác thuộc đình Lệ Mật ngày 17 tháng 3.
Quá trình xác minh điều tra, công an xác định khoảng 15 giờ chiều ngày 17 tháng 3.
Cháu TVK, 12 tuổi, trú tại quận Long Biên.
Chơi tại khu vực đình Lệ Mật thì phát sinh mâu thuẫn và bị cháu NHD tác động vào mặt.
Cháu tvk chạy về nhà gọi anh trai là tvm, 16 tuổi, trú tại quận Long Biên, học sinh lớp 10.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Theo công an, M sau đó đến gặp và hành hung D khiến nạn nhân ngã ra đất.
Cháu đây sau đó được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu, rồi chuyển lên Bệnh viện 108 điều trị.
Đến ngày 26 tháng 3, Đê được gia đình chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ trong tình trạng rất nặng.
Ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với tvm để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó không lâu, vào ngày 8 tháng 12 năm 2023, dư luận cũng từng dậy sóng trước vụ việc một nam sinh lớp 9 bị bố bạn hành hung ngay giữa đường.
đoạn clip này đã được đăng ký
Thu về hàng ngàn lượt tương tác bày tỏ thái độ phê phán gay gắt, chưa rõ nguyên nhân câu chuyện nhưng hành động lỗ mãng như vậy là không thể chấp nhận.
Mới đây, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã đề nghị các cơ quan vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc này.
Thưa quý vị, những ngày qua, dư luận không khỏi phẫn nộ trước vụ việc một phụ huynh ở Quảng Ngãi dạy dỗ bạn học của con đến nhập viện cấp cứu.
Theo thông tin mới nhất, cơ quan chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với ông bố ở Quảng Ngãi.
Còn hiện tại, sức khỏe của nam sinh lớp 9 trong vụ việc đã ổn định, gia đình mong cháu sớm trở lại trường và không xa cách bạn.
Gia đình nam sinh bị hành hung dã man, mong con sớm ổn định tâm lý để tới trường.
Ngày 18 tháng 12, Đại tá Phan Văn Nhẫn, trưởng công an huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi xác nhận cơ quan cảnh sát điều tra huyện này đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Phan Thượng Mỹ, sinh năm 1900.
Phan Thượng Mỹ bị bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi gây thương tích đối với em LGK, sinh năm 2009, học sinh lớp 9 của trường trung học cơ sở thị trấn La Hà.
Các quyết định và lệnh bắt bị can để tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tư Nghĩa phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình học tập tại trường, em K và con ông Phan Thượng Mỹ có nảy sinh mâu thuẫn.
Trưa ngày 8 tháng 12, ông Mỹ đi theo em K từ trường trung học cơ sở thị trấn La Hà đến đoạn ngã tư đường Đá Sơn, Hưng Nguyên.
Tại đây, ông Mỹ đã dừng xe tấn công em K.
Bị hành hung, K có biểu hiện choáng, gục xuống đường, người dân địa phương đưa em K đến bệnh viện cấp cứu.
Toàn bộ sự việc được camera an ninh gần đó ghi lại.
Theo bệnh án, em K bị sưng đau nhiều ở vùng mặt, đầu, xây sát ở vai.
Sau khi chụp X-quang, bác sĩ chẩn đoán cháu bị tổn thương nội sọ, phải chuyển đến điều trị tại khoa ngoại thần kinh của Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Trước đó vào chiều 18 tháng 12, ông Võ Thành Nho, hiệu trưởng trường trung học cơ sở thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Sự việc ông Mỹ dạy dỗ dã man cháu K, học sinh lớp 9, được nhà trường phát hiện từ rất sớm.
Lúc đó gia đình cháu Ca không muốn làm lớn chuyện, chỉ cần gia đình ông Mỹ xin lỗi.
Tuy nhiên, gia đình ông Mỹ không hợp tác.
Sau khi nắm bắt thông tin, nhà trường yêu cầu giáo viên chủ nhiệm liên lạc với hai bên phụ huynh, tìm hiểu, giải quyết sự việc.
Nhà trường mong muốn gia đình ông Mỹ nhận lỗi cùng chăm sóc cháu Ca.
Trên cơ sở đó tìm hướng giải quyết sự việc, tránh ảnh hưởng đến con trẻ.
Tuy nhiên, vợ chồng ông Mỹ không nhận lỗi.
Hiệu trưởng Nho thông tin, lúc đầu phụ huynh của cháu Ca chỉ muốn giải quyết nhẹ nhàng, nhưng phía ông Mỹ không hợp tác, không nhận lỗi.
Vợ chồng ông Mỹ còn điện cho tôi nói do cháu Ca ra tay trước nên ông Mỹ bực tức, dạy dỗ lại cháu Ca.
Theo ông Nho, sự việc này có thể giải quyết được nếu các phụ huynh thiện chí.
Tuy nhiên, ông Mỹ không hợp tác nên phụ huynh cháu Ca quá bức xúc đã gửi đơn tố cáo đến công an. Liên hệ với ông Mỹ để có thông tin đa chiều.
Tuy nhiên, ông này nói rằng rất mệt mỏi, từ chối nói về sự việc.
Ông Lê Hoài Phúc, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Tư Nghĩa, bày tỏ bức xúc trước việc em K bị hành hung.
Vị này cho rằng việc người lớn dạy dỗ dã man trẻ em cần phải được xử lý nghiêm.
Nếu hai em học sinh có mâu thuẫn, phụ huynh có thể đến trường hoặc gặp nhau để nói chuyện, giáo dục con em.
Phụ huynh không thể chặn rồi tấn công bạn của con mình ngoài đường như vậy.
Công an huyện Tư Nghĩa đang phối hợp với cơ quan chuyên môn giám định thương tích của em học sinh.
Trên cơ sở giám định thương tích cũng như kết quả điều tra, Công an huyện Tư Nghĩa sẽ xử lý hành vi của ông Mỹ theo đúng quy định của pháp luật.
Theo tìm hiểu, nguyên nhân sự việc xuất phát từ hiểu lầm của con ông Mỹ và cháu ta.
Con ông Mỹ bị giấu máy tính nên nghi Ca lấy. Bị đổ oan, Ca bức xúc về nói với mẹ, sau đó hai phụ huynh có trao đổi sự việc qua điện thoại.
Hôm sau, một em học sinh đã trả lại máy tính cho con ông Mỹ.
Khi được minh oan, K yêu cầu bạn xin lỗi nên hai bên tiếp tục có mâu thuẫn.
Từ việc đó mà khi gặp K, ông Mỹ đã ra tay hành hung học sinh này.
Ông LVL, bố của nam sinh ca cho rằng từ mâu thuẫn của con trẻ mà ông Phan Thượng Mỹ.
Có hành vi gây tổn hại đến sức khỏe của con ông, khiến gia đình rất bức xúc.
Khi thấy con khắp mặt sưng bầm, nôn ói liên tục, ông L vô cùng xót xa.
Ông L bức xúc nói, không thể tưởng tượng được ông Mỹ lại ra tay tàn nhẫn với con tôi như vậy.
Mẹ của nam sinh cũng cho hay gia đình không muốn làm lớn chuyện.
Chỉ cần ông Mỹ biết sai và xin lỗi về việc làm của mình. Tuy nhiên, họ không nhận sai.
Những ngày qua, gia đình tập trung làm tâm lý cho Ca để em có thể sớm trở lại trường.
Ông L chia sẻ, sau vụ việc tôi cũng có nói với con.
Đây là cha của bạn sai, chứ không phải là do bạn.
Nên con đừng ghét bạn và không để việc học tập của hai đứa bị ảnh hưởng.
Sau 5 ngày điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Ca được gia đình xin cho về nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Bố của nam sinh nói, do sắp đến kỳ thi học kỳ 1 và tình hình thương tích của cháu cũng đã ổn.
Nên tôi đã xin bác sĩ cho con về nhà điều trị.
Đến nay, các vết thương trên mặt, vai không còn bầm tím.
Nhưng thương tích vùng mặt vẫn còn đau nhức.
Nên việc ăn uống của Ca vẫn khó khăn.
Mức xử phạt dành cho ông bố dạy dỗ dã man bạn của con ra sao?
Trong vụ việc trên, sự vào cuộc kịp thời của cơ quan công an được dư luận đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên, cũng có một số người thắc mắc, ngoài bị điều tra về hành vi gây thương tích.
Người đàn ông này có bị tăng nặng trách nhiệm hình sự khi có hành vi vi phạm pháp luật với người dưới 16 tuổi hay không?
Theo dõi vụ việc, luật sư Nguyễn Thị Xuyến, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Hiến pháp và những văn bản pháp luật hiện hành luôn ưu tiên bảo vệ trẻ em.
Và nghiêm cấm các hành vi sai trái đối với trẻ em.
Theo Điều 1 Công ước Quyền Trẻ Em, trong phạm vi công ước này, trẻ em có nghĩa là người dưới 18 tuổi.
Trừ các trường hợp luật pháp áp dụng với trẻ em đó quy định dưới tuổi thành niên sớm hơn.
Tuy nhiên, theo Luật Trẻ em năm 2016 hiện nay lại quy định trẻ em là người dưới 16 tuổi.
Việc làm của Phan Thượng Mỹ rõ ràng đã vi phạm các quy định của pháp luật hiện hành.
Hành vi nhẫn tâm đó hết sức nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến sức khỏe.
Sự phát triển tinh thần trong suốt quãng đời còn lại của cháu Ca.
Tuy nhiên, để đưa ra được mức hình phạt cho người đàn ông này.
Cần phải căn cứ vào tính chất của hành vi và hậu quả mà cháu bé gặp phải.
Do đối tượng phạm tội trong trường hợp này là trẻ em nên căn cứ vào điểm C khoản 1 điều 134 Bộ luật hình sự.
2015. Người thực hiện hành vi này có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm về tội cố ý gây thương tích, làm tổn hại đến sức khỏe của người khác.
Tuy nhiên, tùy vào tỷ lệ thương tật của nạn nhân mà hình phạt có thể tăng lên theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015.
Một tội danh khác mà người thực hiện hành vi này có thể phải gánh chịu.
Đó là tội được quy định tại Điều 140 Bộ Luật Hình sự 2015 khi đã xâm phạm đến quyền được bảo vệ về thân thể.
Sức khỏe, danh dự và nhân phẩm của người khác.
Căn cứ vào điểm A khoản 2 điều 140 Bộ luật hình sự 2015 thì người thực hiện hành vi có thể phải bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Tùy vào tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi.
Ngoài ra còn phải thực hiện trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho nạn nhân theo quy định tại Điều 584 Bộ Luật Dân sự 2015.
Theo đó, người nào có hành vi xâm phạm tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm, uy tín, tài sản, quyền, lợi ích hợp pháp của người khác mà gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Có thể thấy hành vi của ông bố trong vụ việc trên rất côn đồ và phản giáo dục.
Một người đàn ông trưởng thành nhưng có hành vi gây thương tích đối với học sinh chỉ vì học sinh này mâu thuẫn với con của mình.
Đây là cách hành xử thô bạo.
Thiếu văn hóa, cần phải xử lý nghiêm theo quy định để răn đe giáo dục.
Bởi hành vi này đã trực tiếp xâm hại đến sức khỏe tinh thần và làm ảnh hưởng đến sự phát triển bình thường của học sinh.
Đồng thời, hành vi này rất phản cảm, cần phải lên án và có biện pháp ngăn ngừa, giảm thiểu để không tái diễn hành vi tương tự nêu trên.
Phụ huynh cần phải lưu ý rằng cần phải giáo dục, hướng dẫn để các em tự biết cách giải quyết mâu thuẫn.
Xích mích của mình mới là cách giải quyết vấn đề tốt nhất.
Phụ huynh bảo vệ con em bằng cách dọa dẫm, hành hung gây thương tích đối với bạn học của con là hành vi rất đáng trách.
Không chỉ làm cho con ngày càng lệ thuộc vào mình mà còn làm cho con nhận thức lệch lạc về cách giải quyết mâu thuẫn, xích mích của bản thân.
Chính vì vậy, phụ huynh phải thường xuyên quan tâm, nói chuyện với con nhiều hơn để nắm bắt tình hình học tập.
Biết rõ các mối quan hệ của con và nghe con tâm sự về cách ứng xử để định hướng phù hợp.
Nếu biết con mình gặp phải chuyện xấu ở trường thì không nên nóng vội, phải tìm hiểu rõ thực hư sự việc.
Xác định đúng sai để có hướng xử lý. Nếu con của mình sai thì phải phân tích để các cháu hiểu đúng vấn đề.
Tránh xảy ra sai lầm khuyết điểm. Trường hợp con của mình vô cớ bị tấn công hành hung thì trước hết phải thông tin ngay với giáo viên chủ nhiệm.
Phối hợp với nhà trường để xử lý vụ việc. Quá trình giải quyết vụ việc phải hết sức tế nhị, không ồn ào.
Phân tích rõ cho các em biết hành vi sai trái và tự giác khắc phục.
Cha mẹ không nên bảo vệ con cái một cách thái quá, không nên dùng cách cực đoan, sai trái để bảo vệ con.
Việc này có thể tạo ra hành vi sai trái cho chính đứa con của mình.
Thưa quý vị, hiện vụ phụ huynh dạy dỗ dã man bạn học của con đến chấn động não phải nhập viện ở Quảng Ngãi đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.